Vào tối ngày 26 tháng 8 tại quảng trường Ba Đình. Tiếp theo chương trình, cao điểm của dịch sốt xuất huyết, 16 người tử vong. Bình Phước, gần 400 hecta sắn bị nhiễm bệnh khảm lá. Tính đến ngày 22 tháng 8, thành phố Đà Nẵng tiếp tục ghi nhận nhiều ca mắc sốt xuất huyết, tăng tổng số bệnh nhân mắc bệnh lên tới gần 3.900 ca, tăng 2,5% cùng kỳ năm 2018, đồng thời có gần 400 ổ dịch nhỏ nhưng chưa ghi nhận trường hợp tử vong. Các địa phương có số ca mắc sốt xuất huyết cao tại Đà Nẵng là quận Thanh Khê với gần 1.000 trường hợp, quận Hải Châu gần 800 người. Trước tình hình sốt xuất huyết diễn biến phức tạp với số ca mắc ngày càng tăng,
Ngành y tế thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với các ngành chức năng trên địa bàn đẩy mạnh công tác kiểm tra phòng chống sốt xuất huyết tại các quận, huyện.
Đồng thời huy động nhân lực tham gia phòng chống dịch, tổ chức xử lý các ổ dịch nhỏ.
Ngày 25 tháng 8 tới đây, Đà Nẵng tiếp tục tổ chức chiến dịch đợt 2 nhằm huy động các ngành hữu quan và người dân cùng tham gia diệt lăng quăng, bọ gậy trên địa bàn toàn thành phố.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, đã có 16 người tử vong vì sốt xuất huyết, lượng người mắc tăng cực kỳ nhanh ở khắp các tỉnh thành trên khắp cả nước.
Thời tiết mưa nắng thất thường, thêm vào đó là việc tích trữ nước không đúng cách đã tạo điều kiện cho muỗi truyền bệnh và phát triển mạnh.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, trong những tuần gần đây.
Số ca mắc sốt xuất huyết ghi nhận trên địa bàn cả nước tăng từ 5 đến 10 ca bệnh một tuần.
Tính từ đầu năm đến nay, cả nước đã có gần 130 trường hợp mắc sốt xuất huyết, trong đó có 16 trường hợp tử vong.
So với cùng kỳ năm 2018, số ca mắc sốt xuất huyết tăng gấp 3 lần, tăng nhanh tại các tỉnh, thành phố khu vực miền Trung, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Mặc dù đã có nhiều biện pháp ngăn chặn phòng dịch, nhưng hiện bệnh sốt xuất huyết vẫn gia tăng khá nhanh.
Theo các chuyên gia y tế, nguyên nhân là vì thời tiết mưa nắng thất thường, một bộ phận người dân còn khá chủ quan trong phòng bệnh, tích trữ nước không đúng cách.
Tạo điều kiện cho mũi truyền bệnh phát sinh. Một số người thì lại không muốn phun xịt thuốc diệt muỗi vì lo sợ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Bà con có nhà thì người ta chứa nước thì 1 đến 3 bể thì có nhiều khi là một bể nó không đậy kín nước, không đậy kín lại thì lúc đó thì muỗi nó vào thì nó có đẻ trứng và nó sẽ sinh ra bọ gậy.
Do công việc làm của bà con đi làm sớm về muộn cũng ít nghe về vấn đề sốt huyết tuyên truyền, do đó cái nhận thức nó còn hạn chế.
Mặt khác thì không có mưa thì người dân ở đây người ta có cái trữ nước, người ta dùng cụ người ta trữ nước để người ta sinh hoạt, cho nó thì nó cũng phần nào nó cũng chậm, không có thay nước được.
Còn một số hộ gia đình thì họ chưa thực sự là hợp tác. Ví dụ như họ nói rằng là phun cho nhà tôi thì tôi chỉ cần phun tầng 1 thôi, tầng 2, tầng 3 nhà tôi rất là sạch.
Tôi không cần phun, hoặc là nhà tôi đã tự phun rồi thì tôi không cần phun nữa, tôi tự tự lo được cái việc phòng chống sốt xuất huyết nhà tôi, hoặc là nhà tôi có con nhỏ thì chúng tôi không muốn phun vì sợ ảnh hưởng đến cháu.
Hiện nhiều bệnh viện đã ở trong tình trạng quá tải bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Chính quyền địa phương cần phối hợp chặt chẽ với ngành y tế tiến hành phun thuốc khử trùng, diệt long quăng bọ gậy, không để dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Người dân cần đi thăm khám và thực hiện theo phác đồ điều trị của bác sĩ ngay khi có dấu hiệu của bệnh.
Tuyệt đối không được tự ý dùng thuốc hạ sốt hay kháng sinh, tránh trường hợp bệnh nặng hơn.
Thông tin nhiều học sinh ở Bắc Kạn bị dị ứng sau khi phun thuốc trừ muỗi để phòng bệnh sốt xuất huyết đã khiến cho nhiều người hoang mang, không biết liệu việc phun thuốc trừ muỗi có ảnh hưởng như thế nào.
Theo các chuyên gia y tế, những hóa chất được cấp phép đều đã được chứng nhận là an toàn.
Vấn đề là người dân cần thực hiện đúng theo hướng dẫn khi tiến hành phun muỗi để tránh những tác dụng phụ không mong muốn.
Cay mắt, da bị dị ứng, mẩn đỏ. Đó là những triệu chứng của một số người dân khi phun thuốc xịt muỗi, loang quang để phòng bệnh sốt xuất huyết.
Theo các chuyên gia y tế, đây là những triệu chứng có thể xảy ra ở một số người nhạy cảm với thuốc phun xịt.
Tuy nhiên, phần lớn là do người dân chưa làm đúng theo khuyến cáo của nhân viên y tế khi tiến hành phun thuốc xịt phòng bệnh sốt xuất huyết.
Để tránh những tác dụng phụ của thuốc thì cần lưu ý che đậy thức ăn, tắt lửa, sơ tán người và vật nuôi trước khi phun.
Đi ngược chiều gió khi phun xịt.
Sau khi phun thuốc từ 15 đến 20 phút thì nên mở cửa thông thoáng, không đóng kín cửa ở nơi phun xịt thuốc.
Người dân cần di chuyển khỏi nơi phun từ 60 đến 90 phút để tránh ảnh hưởng đến sức khỏe.
Những hóa chất được cấp phép khi phun thuốc diệt mũi phòng bệnh sốt xuất huyết đều đã được chứng nhận là an toàn cho sức khỏe.
Người dân không nên hoang mang và cần làm đúng theo hướng dẫn khi tiến hành phun xịt thuốc.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước vừa cho biết.
Bệnh khảm lá sắn đang tiếp tục gây hại và phát triển trên địa bàn.
Đến nay, địa phương đã có gần 400 hectare sắn bị bệnh khảm lá.
Triệu chứng đặc trưng dễ nhận biết của bệnh khảm lá sắn là khảm vàng loang lổ trên lá.
Mức độ hại nhẹ là không bị biến dạng hoặc biến dạng nhẹ.
Mức độ hại nặng làm cho lá sắn xoăn, cong queo, nhăn nhúm, làm giảm năng suất rất lớn cho nhà nông.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước đề nghị đối với những địa phương đã phát hiện bệnh khảm lá sắn.
Phải thành lập ban chỉ đạo, tổ công tác phòng chống bệnh khảm lá sắn ở cấp huyện, thị.
Sở cũng chỉ đạo Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp, Ủy ban nhân dân cấp xã và các cơ quan tổ chức liên quan.
Chủ động áp dụng các biện pháp phòng chống bệnh khảm lá sắn.
Theo hướng dẫn trong quy trình kỹ thuật phòng trừ bệnh khảm lá sắn theo Cục Bảo vệ Thực vật.
Còn tại Hà Nam, hiện nay lúa mùa đang trong giai đoạn làm đồng và trổ bông.
Tuy nhiên, các đối tượng sâu hại như dày nâu, dày lưng trắng, sâu đục thân, sâu cuốn lá nhỏ đang phát triển mạnh.
Nếu không phun trừ kịp thời sẽ gây thiệt hại nặng đến năng suất lúa cuối vụ.
Để phòng trừ có hiệu quả sâu bệnh bảo vệ lúa mùa, tỉnh đã yêu cầu các huyện, thành phố.
Tập trung chỉ đạo các xã, các hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp phân loại các trà lúa.
Thời điểm lúa trổ, phát dục sâu, diễn biến bệnh hại, tranh thủ lúc thời tiết thuận lợi.
Để tổ chức phun trừ theo hướng dẫn của các cơ quan chuyên môn.
Chỉ đạo cán bộ ngành nông nghiệp tăng cường kiểm tra tiến độ, hiệu quả phòng chống kể cả ngày nghỉ.
Ngày 22 tháng 8 tại vườn quốc gia Pù Mát, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Hội nghị đánh giá kết quả trao đổi kinh nghiệm trong công tác quản lý, bảo tồn đa dạng sinh học.
Giữa vườn quốc gia Pumat và khu bồi hoàn đa dạng sinh học Nậm Chuôn, Nậm Xăng.
Thuộc tỉnh Bô Ly Khăm Say, nước bạn Lào đã được tổ chức.
Tại hội nghị, hai bên đã chia sẻ những thông tin, báo cáo tình hình chung.
Và kết quả thực hiện thỏa thuận hợp tác sau một năm.
Trong thời gian qua, Vườn Quốc gia Pumat đã phối hợp với Trung tâm Nghiên cứu và Bảo tồn Động vật Hoang dã.
Giám sát động vật sau tái thả có gắn thiết bị theo dõi, đặt máy bẫy ảnh để giám sát các loài động vật.
Tịch thu nhiều bẫy và súng tự chế của các đối tượng săn trộm.
Về phía đoàn của Sở Nông lâm nghiệp của Lào cũng đã báo cáo sự ra đời của dự án.
Và kết quả thực hiện dự án bồi hoàn đa dạng sinh học trong năm qua.
Đặc biệt việc xây dựng quy chế phối hợp, thực thi pháp luật và việc quản lý điều hành.
Tại hội nghị, hai bên thống nhất tổ chức các cuộc tuần tra chung tại khu vực giáp danh biên giới.
Tuân thủ theo pháp luật hai nhà nước, phối hợp trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học.
Cứu hộ động vật hoang dã trước khi thả về tự nhiên.
Những năm gần đây, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai thực hiện hiệu quả.
Nhiều chương trình hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số như đồng bào Co, đồng bào Cà Rong.
Đồng bào Hoa trong phát triển kinh tế.
Nhờ đó cuộc sống của bà con trên địa bàn huyện đang thay đổi mỗi ngày theo chiều hướng tích cực.
Con đường từ thôn Bắc đi thôn Tây của xã Trà Sơn có chiều dài gần 500 mét.
Đã được bê tông hóa từ nguồn kinh phí không hoàn lại của chính phủ Cộng hòa Ireland.
Đã đem lại niềm vui lớn cho người dân địa phương, giúp họ giao lưu, buôn bán, học sinh được đi học hàng ngày. Trước kia.
Đi rất là khó khăn lắm. Xe cộ đi cũng khó mà thậm chí con người đi cũng hơi lại bị lại chưa đường đất.
Bây giờ mấy năm này thấy làm đường bê tông thấy khang trang rồi, đỡ hơn với năm trước kia.
Và bà con chở hàng hóa tới nơi và rất phương tiện, rất dễ dễ đi nữa như trước kia.
Huyện miền núi Trà Bồng đã rất nỗ lực đưa các chương trình chính sách tín dụng.
Vay vốn hỗ trợ phát triển sản xuất tới cho đồng bào vùng cao đặc biệt khó khăn.
Góp phần nâng cao đời sống cho bà con.
Tính đến nay, tổng doanh số cho vay các chương trình đã đạt mức gần 135 tỷ đồng.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống còn 32,23%, có một xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đến nay, các tuyến đường giao thông liên xã, liên thôn đều được bê tông hóa.
Đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện được sử dụng điện lưới quốc gia.
Hàng chục công trình nước sạch phục vụ cuộc sống sinh hoạt của bà con cũng được xây dựng.
Bốn trên bảy xã miền núi có trạm y tế đạt chuẩn quốc gia về y tế.
Khoảng 74% phòng học vùng miền núi được xây dựng kiên cố.
Từ nay 2024 thì Trà Bồng sẽ tập trung phát huy các cái thế mạnh và các nguồn lực của trung ương.
Của tỉnh để tập trung đầu tư cho nhân dân, đặc biệt là đối với hộ nghèo và hộ cận nghèo.
Như là chương trình 30A, hợp phần sản xuất, đầu tư các cái như là điện thắp sáng.
Rồi hệ thống nước sạch, nước vệ sinh cho nhân dân.
Việc triển khai các chương trình, chính sách, dự án như thổi một luồng gió mới đến với vùng đồng bào dân tộc thiểu số Trà Bồng.
Giúp bà con có điều kiện vươn lên, phát triển kinh tế, xoa đói giảm nghèo.
Một sức sông mới đã và đang trỗi dậy trên quê hương miền cao Quảng Ngãi.
Nhằm thúc đẩy sự tham gia của các đơn vị thông tấn, báo chí trong công tác phòng chống bạo lực.
Đối với phụ nữ.
Và trẻ em. Tại Hà Nội, Trung tâm Phụ nữ và Phát triển, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Đã mở lớp tập huấn kỹ năng làm việc với phụ nữ và trẻ em bị bạo hành dành cho các nhà báo.
Với mong muốn xây dựng mạng lưới báo chí để cùng tạo tiếng nói trong công cuộc phòng chống bạo lực trên cơ sở giới.
Xây dựng xã hội lành mạnh bình đẳng, các hoạt động tập huấn tăng cường kỹ năng làm việc với phụ nữ.
Trẻ em bị bạo lực giới đã được tổ chức.
Chương trình cũng cung cấp các kiến thức cơ bản về phòng, chống bạo lực giới trên cơ sở giới, bạo lực giới.
Một số nguyên tắc, kỹ năng cơ bản khi phỏng vấn nạn nhân bị bạo lực giới.
Tới các đơn vị thông tấn, báo chí nhằm góp phần nâng cao nhận thức cộng đồng thông qua truyền thông.
Những năm qua, truyền thông đã có những tác động không nhỏ trong việc thay đổi nhận thức của cộng đồng.
Về bản chất của bạo lực với phụ nữ, trẻ em, tạo môi trường an toàn để nạn nhân lên tiếng tố cáo.
Thay đổi từ thái độ hành vi thiếu tôn trọng sang thái độ, hành vi tôn trọng phụ nữ, trẻ em gái.
Phong trào đăng ký hiến tặng mô tạng tại Việt Nam trong những năm qua đã thu hút được trên 25.000 người đồng hành và ủng hộ.
Đây là phong trào mang ý nghĩa cao đẹp, lan tỏa tình yêu thương.
Để tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền vận động tham gia hiến tặng mô tạng.
Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia phát động cuộc thi viết về đề tài hiến ghép mô tạng.
Mang tên Trao tặng yêu thương, nối dài sự sống.
Với mong muốn mang những thông điệp của những nhà hảo tâm đến với hàng triệu trái tim nhân ái.
Cuộc thi nhằm mục đích tìm ra những tác phẩm viết về đề tài hiến ghép tạng có chất liệu gây xúc động, xúc tích.
Tác phẩm là những câu chuyện tác động lớn tới người đọc để khích lệ phong trào hiến tặng mô tạng trong nhân dân.
Bên cạnh đó còn tìm ra các nhân tố đặc biệt liên quan đến chủ đề tuyên truyền về hiến ghép tạng còn chưa được khai thác.
Nhằm tạo sân chơi cho các cá nhân, nhà báo, nhân dân cả nước tâm huyết với đề tài hiến ghép tạng.
Có cơ hội thể hiện thông qua các bài viết về những câu chuyện hiến tặng mô tạng.
Thời gian nhận bài thi từ ngày 25 tháng 8 năm 2019 đến ngày 31 tháng 10 năm 2019.
Lễ tổng kết và trao giải thưởng dự kiến được tổ chức vào ngày 15 tháng 11 năm 2019.
YouCan là cuộc thi tìm kiếm nguồn nhân lực do Câu lạc bộ Kỹ năng Cuộc sống thuộc Học viện Tài chính tổ chức thường niên.
Sau 8 năm không ngừng thay đổi và phát triển, cuộc thi đã trở thành nơi tìm kiếm và tôn vinh các bạn sinh viên.
Có đầy đủ kiến thức chuyên môn, phẩm chất năng lực, đáp ứng các yêu cầu của các nhà tuyển dụng trong thời hội nhập.
Mỗi năm, cuộc thi thu hút trên 1 thí sinh đến từ hơn 30 trường đại học, cao đẳng đăng ký tham gia.
Năm nay, YouCan 2019 sẽ chính thức trở lại với một kịch bản chuyên nghiệp, thực tế và kịch tính hơn.
2019 đánh giá thí sinh dựa trên ba yếu tố: thái độ.
Kỹ năng và kiến thức qua ba vòng thi: khởi tranh, trải nghiệm thực tế và chung kết.
Theo kế hoạch, đêm chung kết cuộc thi sẽ diễn ra vào ngày 14 tháng 9 năm 2019 tại Hà Nội.
Ngày 22 tháng 8 tại Hà Nội, Ban chấp hành Đoàn thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác đội.
Và phong trào thiếu nhi thủ đô năm học 2018-2019, triển khai công tác đội và phong trào thiếu nhi thủ đô.
Công tác đội và phong trào thanh thiếu nhi thủ đô năm học 2018-2019, ghi nhận sự cố gắng phân đấu của 30 đoàn viên thanh niên hội đồng đội.
Quận, huyện, thị xã đạt được những chuyển biến tích cực đi vào chiều sâu với nhiều nội dung hoạt động hình thức mới đa dạng và phong phú.
Thông qua các phong trào thiếu nhi thủ đô thi đua làm theo 5 điều Bác Hồ dạy, mô hình xây dựng chỉnh trang nhà vệ sinh thân thiện.
Chương trình Thiếu nhi thủ đô thanh lịch văn minh, chương trình tuyên truyền về phòng chống xâm hại.
Bạo lực trẻ em. Trung ương Đoàn cũng đã tặng cờ thi đua đơn vị xuất sắc công tác đội và phong trào thiếu nhi cho 9 liên đội, bằng khen cho 95 tập thể và 153 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác đội và phong trào thiếu nhi.
thông qua các phong trào thiếu nhi thủ đô thanh lịch văn minh chương trình tuyên truyền về phòng chống xâm hại